Hiện nay Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung vẫn tiếp tục những ngày nắng nóng và tình trạng này cũng đã khiến cho nhiều trẻ em mắc bệnh và nhập viện.
Trong đó thì bệnh tiêu chảy chiếm tỷ lệ khá cao.
Do đó, các bậc phụ huynh cần lưu ý việc chăm sóc sức khỏe của trẻ để tránh các bệnh dễ mắc phải trong mùa nắng nóng.
Thống kê tại Bệnh viện Phụ sản Nhi Đà Nẵng, trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận khám và điều trị hơn 1.200 trường hợp.
Trong đó bệnh tiêu chảy chiếm tỷ lệ cao trong số các bệnh truyền nhiễm, khoảng hơn 100 bệnh nhân.
Theo đó, để bảo vệ sức khỏe của trẻ em trong mùa nắng nóng, các bậc phụ huynh cần tuân thủ chặt chẽ theo tư vấn của bác sĩ và quy định an toàn vệ sinh thực phẩm của Bộ Y tế.
Đặc biệt cần tiêm phòng đầy đủ các loại vaccine giúp trẻ được bảo vệ tốt nhất trong suốt mùa nắng nóng.